Kính chào quý vị và các bạn đã đến với những tin tức về đời sống xã hội mới nhất trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, gần đây liên tiếp xảy ra những vụ việc đau lòng về sát hại bạn gái hay sát hại người tình. Vụ việc hôm nay chúng tôi gửi tới quý vị cũng là một vụ việc như vậy và thật đau xót khi sau 3 ngày tìm kiếm, người nhà nạn nhân phải đến.
Nhận dạng thi thể con. Tối 27 tháng 3, một vụ án mạng kinh hoàng xảy ra tại Ninh Bình khiến nhiều người sửng sốt.
Trong đó, thông qua điều tra xác minh bước đầu với các nhân vật liên quan trong vụ việc, phát hiện thi thể một người phụ nữ tại ngôi nhà trên địa bàn phường tỉnh Ninh Bình.
Công an phường Nam Bình thuộc tỉnh này cho biết hiện tại đang phong tỏa nhà đối tượng gây án và tiến hành điều tra xác minh.
Thông tin ban đầu về phía đại diện UBND phường Nam Bình, tỉnh Ninh Bình được biết nạn nhân là Nguyễn Thị Thờ, sinh năm 1992, trú tại thành phố Tam Điệp.
Đối tượng gây án là Phạm Văn Dũng, sinh năm 1985, trú tại phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình. Nạn nhân là nữ giới, sinh năm 1992 và từ nơi khác đến.
Người này bị sát hại rồi phân xác làm đôi. Nghi phạm sinh năm 1985 đã bị công an bắt giữ lúc 17 giờ cùng ngày.
Hai người có quan hệ tình cảm và chị Nguyễn Thị Thờ sống tại nhà của bạn trai.
Theo một số nguồn tin chia sẻ trên mạng xã hội, chưa rõ xảy ra mâu thuẫn gì mà ngày 23 tháng 3, Dũng ra tay sát hại dã man chị Nguyễn Thị Thờ.
Sau đó đối tượng Dũng có hành động.
Hiểu nằm cạnh thi thể chị Nguyễn Thị Thờ mấy ngày liền.
Sau 3-4 ngày, thấy xác chị Nguyễn Thị Thờ có hiện tượng phân hủy, hung thủ chặt xác và chia làm hai phần, một nửa giấu trong thùng sơn và một nửa giấu trong tủ quần áo.
Chiều 27 tháng 3, ông N, bố hung thủ, phát hiện trong nhà có mùi hôi thối nên đi kiểm tra.
Khi lên đến tầng 2, ông N phát hiện mùi hôi thối bốc ra từ tủ quần áo nên đã mở kiểm tra thì tá hỏa khi thấy một phần thi thể của người phụ nữ.
Ngay lập tức ông N đã đến cơ quan công an để trình báo.
Lực lượng công an đã có mặt để phong tỏa hiện trường và tiến hành điều tra xác minh.
Được biết, đối tượng Dũng từng có gia đình và đã ly hôn sau khi vợ phát hiện Dũng nghiện ma túy.
Đến sáng ở Ninh Bình. Đáng chú ý nhất có lẽ là lời khai rùng mình của nghi phạm khi nhẫn tâm sát hại người yêu rồi nằm cạnh thi thể đến sáng ở Ninh Bình.
Cụ thể, kết quả điều tra bước đầu của công an cho thấy, Dũ khai nhận thông qua mạng xã hội.
Có quan hệ quen biết, thuê nhà trọ sống với nhau như vợ chồng.
Với chị Nguyễn Thị Thở đã có chồng, hiện làm thuê tại thành phố Ninh Bình khoảng hơn một năm trở lại đây.
Sáng 23 tháng 3, chị Thơ đến nhà chị Phạm Thị Tuyết là chị gái của Dũng tìm trả đồ cá nhân của Dũng.
Để tại nhà thuê trọ để về thành phố Tam Điệp làm.
Nhưng Dũ không đồng ý, giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Dũng giữ chị Thờ ở lại nhà không cho đi.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày lại tiếp tục xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Dũng dùng tay bóp cổ chị Thơ đến khi nạn nhân nằm im, ngừng thở rồi nằm cạnh xác nạn nhân.
Đến sáng hôm sau, y đem thi thể cho vào nồi dùng để nấu bánh chưng, rồi đi mua xăng về đốt, nhưng thấy mùi nên đã dập tắt lửa.
Trưa 25 tháng 3, nghi phạm 37 tuổi phân xác thi thể rồi giấu vào trong tủ.
Ngày 27 tháng 3 năm 2022, bố đẻ của Dũng về nhà chị Tuyết, phát hiện con trai có những biểu hiện tâm lý bất thường.
Thấy xe máy của chị Thờ nhưng không thấy người đâu.
Lúc này ông Nam nghi ngờ con đã giết chị Thờ.
Nên đã đến cơ quan công an để trình báo, đồng thời khóa trái cửa đề phòng Dũng bỏ trốn.
Cơ quan công an tỉnh đã tạm giữ đối với Phạm Văn Dũng và đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Đồng thời khám nghiệm tử thi người phụ nữ bị biến dạng, bị phân xác và giấu trong hai thùng nhựa ở tầng 2 của ngôi nhà.
Quý vị thân mến, thật vô cùng đau xót khi liên tiếp xảy ra các vụ sát hại người yêu thương tâm đến như vậy.
Chúng tôi vô cùng lên án hành động ấy và cũng không thể không quan ngại.
Trước tình trạng số vụ việc làm hại người yêu hàng năm tăng chóng mặt.
Mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi lại một số vụ việc đã gây chấn động xã hội thời gian qua.
Liên tiếp xảy ra các vụ làm hại người yêu khiến dư luận bàng hoàng.
Thời gian qua, cả nước đã xảy ra nhiều vụ việc làm hại người yêu với tính chất nghiêm trọng, gây bức xúc lớn trong dư luận.
Điển hình là liên tiếp hai vụ làm hại người yêu rồi tự vẫn tại tỉnh Thái Bình và tỉnh Hà Nam khiến dư luận bàng hoàng.
Gần đây nhất là vụ việc làm hại người yêu rồi tự vẫn xảy ra vào đêm.
25 tháng 2 tại thị trấn Thanh Nê, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, khiến chị Thờ qua đời tại chỗ.
Nghi phạm bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Qua điều tra bước đầu xác định, nghi phạm gây ra vụ việc là Phạm Văn Cường, 31 tuổi, trú tại xã Thuần Thành, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Theo thông tin ban đầu, do níu kéo tình cảm không được nên nghi phạm đã sử dụng vũ khí với chị Thờ và tự sát nhưng không thành.
Trước đó chỉ một ngày là một vụ việc tương tự tại tỉnh Hà Nam.
Được biết nạn nhân qua đời được xác định là nữ sinh học lớp 10, trú tại xã Hưng Công, huyện Bình Lục.
Quá trình điều tra bước đầu, cơ quan công an xác định đây là vụ sát hại người.
Nghi phạm chính là bạn trai của nữ sinh này tên Trần Mạnh Hùng, sinh năm 1999.
Bước đầu Hùng khai nhận do quen biết từ trước và có mối quan hệ yêu đương với nạn nhân tên V.
Đêm 23 tháng 2, Hùng đón V về nhà ngủ.
Đến trưa 24 tháng 2, khi biết gia đình đi tìm, Hùng đã dùng tay bóp cổ V đến tử vong.
Không chỉ hai vụ việc mới nhất trên.
Trước đó đã xảy ra nhiều vụ việc ở nhiều địa phương với tính chất tương tự như vậy.
Thực tế, không ít bạn trẻ bước vào các mối quan hệ yêu đương.
Nhưng có những suy nghĩ, quan niệm méo mó như yêu đồng nghĩa với sở hữu, kiểm soát người mình yêu, yêu là phải phục tùng.
Những quan niệm độc hại này thực chất không phải là tình yêu mà chỉ thể hiện sự ích kỷ trong bản thân con người.
Nó dẫn đến hậu quả mối quan hệ tình cảm luôn căng thẳng nặng nề.
Thậm chí dẫn đến những vụ việc khủng khiếp, kết thúc cuộc đời của người mình yêu.
Ai cũng có quyền được sống.
Một quyền mà tạo hóa đã ban cho, vì vậy không ai có quyền cướp đi quyền được sống của người khác.
Dù đó là người yêu, là chồng, là vợ đi chăng nữa.
Nếu được bồi đắp sâu sắc về văn hóa trong mỗi bản thân mỗi người.
Chắc chắn cũng sẽ cảm nhận được người thân yêu của mình phải đau đớn khủng khiếp.
Những hậu quả dai dẳng như nào khi chứng kiến sự ra đi của những người xung quanh ta.
Dưới góc độ tâm lý tội phạm, Đại tá Đỗ Cảnh Thìn.
Nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Tội phạm học và Điều tra Tội phạm, Học viện Cảnh sát Nhân dân, mâu thuẫn tình cảm thường bị đẩy lên rất cao bởi tính tự trọng.
Tính ích kỷ, tính tham lam, tính cố chấp và tính chiếm đoạt tiềm ẩn trong mỗi người.
Mâu thuẫn tích tụ lâu dài, không được hóa giải kịp thời.
Thì cấp độ, sự quyết liệt trong hành động càng dữ dội.
Nhưng khi có sự hiểu biết về pháp luật, có kỹ năng quản lý xung đột.
Thì những mâu thuẫn được kiểm chế, không dẫn đến những hành vi vi phạm pháp luật.
Gây nên những vụ thảm án, thảm sát và tự sát.
Vụ việc đã qua đi, nhưng còn đó những nỗi đau in hẳn.
Chúng tôi xin chia buồn với gia đình của các nạn nhân.
Đó là một sự mất mát đau thương lớn nhất trong cuộc đời mỗi người.
Thật không có từ nào để diễn tả nổi mất mát ấy khi phải xót xa.
Khi chứng kiến những cảnh gia đình, người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh.
Quý vị thân mến, vụ việc sát hại người yêu hàng năm thật sự khiến chúng tôi vô cùng sốc.
Nếu chúng ta không lên án, không điều tra, sẽ còn bao nhiêu những tình cảnh ra đi.
Thương xót như nạn nhân Nguyễn Thị Thờ.
Sẽ còn phải chứng kiến bao nhiêu cảnh tượng.
Người nhà nạn nhân phải đến nhận dạng thi thể con nữa.
Vâng, chúng tôi sẽ tiếp tục theo sát những vụ việc này để gửi tới quý vị những thông tin mới nhất.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi kênh báo Sức khỏe và Đời Sống.
Xin chào và hẹn gặp lại.